Phát biểu sau cuộc họp không chính thức với các nhà ngoại giao hàng đầu của NATO tại Berlin của Đức.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết tất cả các quốc gia thành viên NATO cam kết duy trì các biện pháp trừng phạt Nga trong thời gian cần thiết.
Ông Blinken nhấn mạnh mọi thành viên của liên minh đều muốn kết thúc cuộc chiến này càng sớm càng tốt.
Nato quyết tâm duy trì hỗ trợ an ninh cho Ukraine, tiếp tục áp đặt các biện pháp trừng phạt Nga.
Kiểm soát xuất khẩu và gây áp lực ngoại giao lên Nga trong thời gian cần thiết.
Nhà ngoại giao hàng đầu của Mỹ cho biết thêm, Washington và các đồng minh NATO đang tập trung cung cấp cho Ukraine.
Sự hỗ trợ mạnh mẽ nhất trong cuộc chiến và trên bàn đàm phán.
Kể từ khi Nga bắt đầu triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Phương Tây đã áp đặt các biện pháp trừng phạt khắc nghiệt nhất từ trước đến nay đối với Moscow.
Các biện pháp này được áp đặt trên hầu hết lĩnh vực với mục tiêu gây ảnh hưởng đến nền kinh tế Nga.